Đầu năm 2016, đối tượng Phạm Văn Dục đến địa bàn xã Ba Thành, huyện Ba Tơ để khai thác gỗ keo và xin ngủ nhờ ở một số nhà dân ở đây.
Cuối tháng 3 năm 2016, sau khi đi nhậu về, Phạm Văn Dục đã đến nhà một người dân ở thôn Trường An và thấy cháu gái đang ngủ một mình ngoài phòng khách.
Đối tượng đã khống chế nạn nhân và thực hiện hành vi đồi bại.
Chính quyền địa phương và những con cháu của chúng ta còn thiếu những sự chăm sóc của bố mẹ, lơ là và bỏ những con cái của chúng ta hiện nay thì bố mẹ chia tay thì đa số thì không quan tâm đến con cái của mình nhiều, dẫn ra những cái sự không hay đến xã hội. Theo cơ quan chức năng, đối tượng gây ra các vụ hiếp dâm trẻ em ở nhiều lứa tuổi, trình độ khác nhau. Ngoài mối quan hệ.
Quen biết, họ hàng trong gia đình thì hiện nay nhiều đối tượng lạ mặt liều lĩnh đến tận.

Gây ra sự lệch lạc về đạo đức.
ngoài mối quan hệ quen biết họ hàng trong gia đình thì hiện nay nhiều đối tượng lạ mặt liều lĩnh đến tận nhà
khi thấy không có người lớn thì thực hiện hành vi đổi bại với trẻ em

ngoài mối quan hệ quen biết họ hàng trong gia đình thì hiện nay nhiều đối tượng lạ mặt liều lĩnh đến tận nhà
Có như vậy mới hạn chế, ngăn chặn để mỗi trẻ em đều có quyền được sống trong một môi trường xã hội an toàn và lành mạnh.